Sau đó các đối tượng và tăng vật đã được đưa về trụ sở công an phường Tam Hòa để tiếp tục lập hồ sơ phân loại và chuyển giao cho công an thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ.
Còn tại Kiên Giang, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang cũng vừa bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc ăn tiền nằm sâu trong chợ mua bán khô thuộc trung tâm thương mại thành phố Rạch Giá.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 12 con bạc, trong đó có 10 phụ nữ, 3 bộ bài tây và một số tiền gần 250 triệu đồng.
Các con bạc này đa số là tiểu thương mua bán tại chợ khô và có hộ khẩu thường trú tại các phường thuộc thành phố Rạch Giá.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã chọn lối đi nằm sâu trong chợ bán khô để lập chiếu bạc và thuê người canh đường cảnh giới từ xa để báo động khi phát hiện có lực lượng công an.
Tụ tập sử dụng ma túy bất chấp lệnh giãn cách xã hội, 6 đối tượng đã bị công an thành phố Hà Giang phát hiện và bắt quả tang vào sáng ngày hôm qua.
Theo lời khai của các đối tượng, vào khoảng 8 giờ ngày 22 tháng 4, sau khi đi sinh nhật, một người bạn về đến phòng trọ của Hoàng Thị Duyên tại tổ 13 phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Các đối tượng đã cùng nhau sử dụng ma túy ketamin, đến khoảng hơn 10 giờ cùng ngày thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ các vật dụng liên quan đến việc sử dụng ma túy của nhóm đối tượng.
Sau khi lập biên bản, nhóm đối tượng đã được đưa về trụ sở công an thành phố Hà Giang để tiếp tục điều tra làm rõ.